Nhanh gọn, hiệu quả, cải thiện năng lực cạnh tranh của tỉnh.
Ubnd tỉnh Thái Bình đã chỉ đạo, điều hành quyết liệt, đồng bộ việc tiếp nhận và giải quyết các thủ tục hành chính.
Liên quan đến lĩnh vực đầu tư, tổ chức nhiều hội nghị đối thoại, tiếp xúc doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, kịp thời sửa đổi, bổ sung quy chế hoạt động của bộ phận một cửa, một cửa liên thông trong hoạt động đầu tư.
Trong những năm qua thì tỉnh Thái Bình đã rất nhiều cố gắng trong cái việc cải tiến.
Cái thủ tục hành chính tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp, nhất là các thủ tục thành lập doanh nghiệp.
Rồi cái thủ tục về đất đai, giải phóng mặt bằng cũng như là thành lập ra cái một cửa để tạo thuận lợi cho các cái doanh nghiệp.
Tập trung vào cái một cửa của tỉnh, đồng thời là tổ chức một cái cuộc gặp gỡ cà phê doanh nhân hàng tuần.
Đối với giữa doanh nghiệp với lãnh đạo tỉnh cũng như các cuộc đối thoại.
Giữa lãnh đạo tỉnh với lại các cái doanh nghiệp để tạo điều kiện tháo gỡ những khó khăn cho doanh nghiệp.
Để thực hiện mục tiêu chung của tỉnh về cải cách hành chính, các sở ban ngành đã chủ động xây dựng kế hoạch riêng.
Tại Sở Công Thương, đơn giản hóa thủ tục hồ sơ và cắt giảm thời gian thực hiện được ưu tiên hàng đầu.
Cho đến nay, ngành công thương Thái Bình đã cắt giảm bình quân trên 50% thủ tục hành chính của Bộ Công Thương và các cơ quan cấp trung ương.
Cùng với đó.
Sở Công Thương cũng thường xuyên phối hợp các sở ngành thực hiện các thủ tục hành chính, đặc biệt là các thủ tục về đầu tư.
Các thủ tục về tiếp cận đất đai, tiếp cận tín dụng, kết nối các sở ngành với doanh nghiệp để thông tin thị trường và xúc tiến thương mại.
Đặc biệt trong bối cảnh hiện nay, Sở Công Thương có mối quan hệ chặt chẽ với Sở Nông nghiệp, Sở Y tế.
Ubnd thành phố cùng các huyện, hợp tác xã cùng hiệp hội doanh nghiệp để kết nối việc tiêu thụ nông sản.
Đặc biệt là xây dựng thương hiệu.
Và kết nối nông sản Thái Bình ra các tỉnh và thành phố lớn trên địa bàn cả nước.
Sở cũng đề xuất với Ủy ban nhân dân tỉnh, đề xuất với VCCI đưa việc cấp giấy chứng nhận chất lượng hàng hóa không ưu đãi về tỉnh Thái Bình.
Tạo điều kiện thủ tục xuất nhập khẩu cho doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh, không phải đi tỉnh ngoài làm thủ tục hải quan.
Trong cái việc mà hỗ trợ doanh nghiệp thì nói chung thì ngành công thương chúng tôi là một trong những ngành.
Mà có cái ảnh hưởng.
Và cái phối hợp làm việc với các cơ quan trên địa bàn tỉnh, các cơ quan sở ngành và các huyện.
Đặc biệt là chúng tôi có cái mối quan hệ làm việc với một cái lượng lớn các doanh nghiệp trong địa bàn tỉnh.
Chiếm đến khoảng độ 70% cái lực lượng doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Chúng tôi rất là quan tâm đến cái việc mà hỗ trợ doanh nghiệp.
Chúng tôi khẳng định cái việc mà vai trò ngành công thương đó là đồng hành cùng doanh nghiệp.
Thì hàng năm là ngành Công thương chúng tôi luôn tham mưu cho Tỉnh ủy, ban tỉnh.
Tổ chức các chương trình hội nghị để kịp thời tháo gỡ khó khăn.
Vướng mắc của doanh nghiệp.
Về môi trường đầu tư kinh doanh cũng không ngừng được cải thiện.
Tạo được môi trường hấp dẫn để các nhà đầu tư kinh doanh vào Thái Bình.
Chính vì vậy, tăng trưởng đầu tư tăng mạnh với số lượng doanh nghiệp tư nhân.
Và số vốn đầu tư không ngừng được mở rộng.
Năm 2018 thì Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân tỉnh.
Cùng các sở ngành vẫn quyết tâm là sẽ tiếp tục.
Cải thiện các môi trường đầu tư kinh doanh.
Cụ thể là tiếp tục cải thiện cái cải cách hành chính.
Phát huy cái hiệu quả của cái trung tâm hành chính công.
Rồi cái trung tâm hành chính công của các huyện.
Để làm sao đấy giảm bớt các thủ tục hành chính.
Rồi đơn giản hóa các hồ sơ thủ tục.
Rút ngắn cái thời gian để mà xử lý cho các doanh nghiệp tiếp cận với thị trường.
Cũng như tiếp cận với đất đai.
Một cách nhanh nhất để tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp phát triển.
Để hỗ trợ các ban ngành, Sở Thông tin và Truyền thông.
Đã đăng tải công khai các thủ tục hành chính.
Trên cổng thông tin điện tử của tỉnh.
Các cơ quan, đơn vị niêm yết công khai thủ tục hành chính.
Mức phí, thu phí tại trụ sở làm việc.
Tại bộ phận một cửa, một cửa liên thông.
Đặc biệt, bộ phận một cửa liên thông của Ủy ban Nhân dân thành phố Thái Bình.
Đã thực hiện tra cứu thủ tục hành chính trên bảng điện tử rất thuận tiện cho người dân.
Sở Thông tin và Truyền thông đã tham mưu cho tỉnh.
Xây dựng vận hành trung tâm dữ liệu cho tỉnh và trung tâm này.
Là nơi cung cấp tất cả các dịch vụ ứng dụng công nghệ thông tin.
Phục vụ người dân, doanh nghiệp.
Trung tâm công nghệ thông tin của tỉnh với 27 máy chủ.
Các hệ thống tường lửa cũng như hệ thống an toàn bảo mật thường xuyên cung cấp.
Và đảm bảo hệ thống an toàn trong việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong các cơ quan nhà nước cũng như phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Hệ thống mạng diện rộng kết nối các cơ quan của tỉnh.
Với các cơ quan của huyện, xã, phường, thị trấn.
Hiện nay 25 cơ quan cấp tỉnh, cấp huyện và 286 xã phường thị trấn.
Đã kết nối thành hệ thống mạng diện rộng.
Về ứng dụng hạ tầng của các cơ quan.
Từ cấp tỉnh, cấp huyện, cấp xã đều có mạng cục bộ.
Kết nối internet cũng như kết nối mạng diện rộng của tỉnh.
Hầu hết các cán bộ công chức đều có máy tính.
Để phục vụ nhu cầu tác nghiệp cũng như là giải quyết.
Các thủ tục hành chính cho người dân với doanh nghiệp.
Đối với ứng dụng phần mềm thì Sở Thông tin Truyền thông.
Đã tham mưu để Ủy ban nhân dân tỉnh đưa vào vận hành hệ thống.
Như cổng thông tin điện tử.
Hệ thống phần mềm quản lý hành chính công phục vụ quản lý.
Các hồ sơ cũng như quản lý các tiến trình giải quyết hồ sơ.
Tại trung tâm hành chính công.
Với phần mềm quản lý hành chính công thì hàng năm đã quản lý.
Và cung cấp các dữ liệu cho khoảng 100.000 hồ sơ thủ tục hành chính.
Và cung cấp các dữ liệu cho khoảng 100.000 hồ sơ thủ tục hành chính.
Cho các cơ quan quản lý nhà nước cấp tỉnh, cấp huyện.
Sở Thông tin cũng đã tham mưu nhiều các hệ thống phần mềm.
Phục vụ trong các cơ quan nhà nước nhằm mục đích là cải cách.
Cái thủ tục hành chính cũng như là hiện đại hóa nền hành chính.
Như là cái hệ thống phần mềm về mạng văn phòng điện tử liên thông.
Với cái hệ thống này đã kết nối 25 cơ quan nhà nước.
Cấp tỉnh, cấp huyện và 286 xã phường thị trấn.
Với cái số lượng người dùng là cán bộ công chức viên chức.
Khoảng gần 1.000 người và hệ thống này thì cho phép.
Trao đổi văn bản điện tử liên thông từ cấp tỉnh, cấp huyện đến cấp xã.
Để thực hiện tốt các mục tiêu cải cách hành chính trên toàn tỉnh.
Việc phối hợp thực hiện giữa các sở, ngành được chú trọng.
Hàng năm, Sở Nội vụ phối hợp với các sở tài chính, tư pháp.
Thông tin và Truyền thông, Văn phòng.
Ủy ban nhân dân tỉnh tổ chức kiểm tra công tác cải cách hành chính.
Tại các sở, ban, ngành, ubnd huyện, thành phố, ubnd xã, phường, thị trấn.
Việc xây dựng văn bản quy phạm pháp luật đều được các sở ban ngành.
Quan tâm thực hiện nghiêm túc.
Khi xây dựng đều xin ý kiến các sở ban ngành trước khi trình.
Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh công bố để đảm bảo tính hợp hiến, hợp pháp.
Bằng việc xây dựng quy chế phối hợp giải quyết thủ tục hành chính.
Trong các hoạt động đầu tư tại tỉnh.
Giữa các sở ngành, đặc biệt là sự phối hợp giữa các sở kế hoạch đầu tư.
Xây dựng, tài nguyên và môi trường, giao thông vận tải, nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Công an tỉnh, Ban quản lý khu kinh tế và khu công nghiệp tỉnh.
Bằng cái việc ban hành cái quy chế phối hợp này.
Trong đó thì có xác định rõ cái trách nhiệm của các cơ quan đơn vị.
Cũng như là thời gian giải quyết các thủ tục hành chính.
Tạo điều kiện thuận lợi cho việc thu hút các nhà đầu tư vào tỉnh.
Phối hợp thứ tư là phối hợp về cái việc đào tạo bồi dưỡng.
Thế thì hàng năm thì các cái sở ngành thì đều phối hợp với lại sở Nội vụ.
Trong cái việc mà chọn cử cán bộ công chức viên chức tham gia vào các cái lớp bồi dưỡng chuyên môn.
Nghiệp vụ để từ đó nâng cao cái hiệu quả thực thi chức trách nhiệm vụ của mình.
Trước đây, một số thủ tục như thủ tục liên thông thì khi tiếp nhận hồ sơ ở các đầu mối.
Các sở chủ trì sẽ chuyển qua các đơn vị có liên quan.
Tuy nhiên, khi thành lập trung tâm hành chính công.
Thì việc luân chuyển hồ sơ giữa các sở ngành được thực hiện tại trung tâm.
Điều này tạo thuận lợi cho doanh nghiệp và người dân.
Tránh mất thời gian cho việc giải quyết thủ tục hành chính.
Với những thủ tục liên thông mà liên quan nhiều sở ngành.
Trong đó quá trình giải quyết thủ tục hành chính mà có vướng mắc.
Thì người dân và doanh nghiệp có thể trực tiếp hỏi các bộ phận.
Các sở ngành ở trung tâm để được hướng dẫn và giải quyết rõ ràng.
Cũng như giúp người dân và doanh nghiệp cũng không phải đi lại nhiều.
Trung tâm hành chính công của tỉnh Thái Bình được hoạt động từ tháng 11 năm 2000.
Khi bắt đầu hoạt động thì trung tâm có 18 sở ngành và hai đơn vị ngành dọc.
Đưa ra thực hiện tại trung tâm hành chính công để tiếp nhận tất cả các thủ tục hành chính.
Của các đơn vị sở ngành trên địa bàn tỉnh.
Hoạt động từ năm 2015 đến nay.
Thì đã giúp cho người dân và doanh nghiệp rất thuận lợi trong việc xử lý các thủ tục hành chính.
Người dân và doanh nghiệp chỉ phải đến một nơi duy nhất là trung tâm hành chính công của tỉnh.
Và tại đây thực hiện tiếp nhận và giải quyết các thủ tục hành chính cho người dân.
Sau khi tiếp nhận hồ sơ, Trung tâm Hành chính công sẽ chuyển về cho các sở ngành.
Để giải quyết thủ tục hành chính và sau đó thì chuyển kết quả ra để trả tại trung tâm.
Trong quá trình hoạt động, trung tâm có một bộ phận kiểm tra giám sát.
Bộ phận này do cán bộ của Thanh tra Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy thực hiện giám sát quá trình tiếp nhận hồ sơ.
Cũng như quá trình giải quyết thủ tục của các sở ngành và trả kết quả cho người dân và doanh nghiệp.
Trong quá trình mà thực hiện cái việc tiếp nhận các thủ tục hành chính tại trung tâm thì chúng tôi cũng thực hiện.
Việc mà đánh giá cái mức độ hài lòng của người dân thông qua cái việc là đánh giá thông qua cái hệ thống mạng hành chính công của trung tâm.
Cũng như là phát phiếu lấy ý kiến đánh giá của người dân.
Thì trong cái quá trình hoạt động gần 3 năm thì trung tâm cũng được người dân và doanh nghiệp đánh giá rất là cao.
Mức độ mà hài lòng của người dân thì chiếm là 99,2% và chỉ còn cái số lượng giải quyết các thủ tục hành chính đúng hạn và trước hạn thì.
Của chúng tôi cũng chiếm là trên 99,99% các thủ tục hành chính được giải quyết trước hạn và đúng hạn.
Còn đối với những cái thủ tục mà giải quyết quá hạn thì trung tâm cũng có những cái văn bản.
Gửi trực tiếp cho các sở ngành thụ lý giải quyết và yêu cầu là các sở ngành là phải khẩn trương giải quyết.
Cũng như là giải trình rõ cái lý do mà xử lý quá hạn để thông báo cho trung tâm.
Và trung tâm trả lời cho người dân và doanh nghiệp về cái việc quá hạn đó.
Công tác cải cách hành chính đã được thực hiện tương đối hiệu quả, tuy nhiên vẫn còn có thể tốt hơn nữa.
Vì nhiều thủ tục hành chính vẫn chưa thực sự.

Chính vì vậy, các doanh nghiệp kỳ vọng tỉnh đẩy mạnh hơn công tác cải cách hành chính trong thời gian tới.
Cán bộ, công chức, viên chức của nhà nước phải thấy được là cái chức năng nhiệm vụ này là trách nhiệm của anh phải làm.
Làm một cách thật sự nhiệt tình, làm một cách chân tình, làm một cách cởi mở và làm một cách có hồn để cho doanh nghiệp người.
Để cho tất cả xã hội chúng ta cùng phát triển.
Đều vui vẻ.
Còn trong quá trình thâm tâm của mình cần phải loại trừ là khi nào.
Nếu như chúng ta lại cứ tính là tôi làm cái này thì tôi sẽ được cái gì thì không nên.
Nguyện vọng của những doanh nghiệp thì còn mong muốn là thủ tục hành chính của tỉnh Thái Bình tiếp tục cải tiến mạnh hơn nữa.
Bằng cách là sẽ cắt giảm mạnh hơn những cái giấy phép con, những cái thủ tục hành chính, rà xét lại và làm cho nó đơn giản hơn.
Thuận lợi hơn cho các doanh nghiệp.
Đồng thời là giải quyết về lĩnh vực đất đai, mặt bằng nhanh chóng để các doanh nghiệp có những cái đất đai mà xây dựng dự án.
Và sẽ tiếp tục cải tiến cái một cửa nhanh hơn nữa.
Đồng thời là tháo gỡ những cái khó khăn cho doanh nghiệp cũng như là tạo thuận lợi môi trường đầu tư cho các doanh nghiệp mạnh hơn so với những năm trước đây.
Mục tiêu của công tác cải cách hành chính của tỉnh Thái Bình giai đoạn 2016-2020 là 100% các thủ tục hành chính được chuẩn hóa.
Theo quy trình ISO 9001:2008, 100%
Các thủ tục hành chính được đưa vào giải quyết tại trung tâm hành chính công cấp tỉnh, cấp huyện.
Mức độ hài lòng của người dân và doanh nghiệp về giải quyết thủ tục hành chính đạt trên 80%.
Phấn đấu đến năm 2020, 100% văn bản, tài liệu chính thức trao đổi giữa các cơ quan, đơn vị được thực hiện dưới dạng điện tử, môi trường mạng.
Để đạt được các mục tiêu trên.
chắc chắn các cấp các ngành phải quyết định
Các ngành phải quyết tâm, quyết liệt hơn nữa trong công tác chỉ đạo, điều hành, triển khai thực hiện.
Từng cán bộ công chức phải làm hết sức mình với tinh thần phục vụ đất nước, phục vụ nhân dân.
Hy vọng với sự quyết liệt và việc tăng cường phối hợp chặt chẽ giữa các sở ban ngành.
Tỉnh Thái Bình sẽ thực hiện tốt mục tiêu tăng cường cải cách thủ tục hành chính.
Tạo ra môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi cho các nhà đầu tư.

những hình ảnh vừa rồi cũng đáp án cho các bạn
Đã kết thúc chương trình Cải cách hành chính tuần này.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.